Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh dần suy yếu nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Phổ biến có mưa vài nơi, đêm và sáng có sương mù nhẹ giải rác, trưa chiều trời hửng nắng.
Với mức nhiệt trong ngày tăng nhẹ, giao động ở mức là từ 15 đến 27 độ, trời vẫn rét về đêm và sáng.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Thời tiết chủ đạo vẫn chỉ là có mưa vài nơi vào lúc chiều tối, sang sáng sớm thì sẽ có sương mù nhẹ giải rác.
Đến trưa chiều trời hửng nắng nhẹ với mức nhiệt cao nhất trong ngày tăng lên ngưỡng là 25 hai mươi tám độ, có nơi còn cao hơn.
Trong 3 ngày tới, tại Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh cũng chỉ có mưa vài nơi.
Đêm và sáng có sương mù rải rác, trưa chiều trời hửng nắng với mức nhiệt là từ 16 đến 25 độ, trời rét vào đêm và sáng sớm.
Còn tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của gió đông bắc kết hợp với điều kiện địa hình.
Nên vẫn duy trì mưa rông nhưng lượng mưa không quá lớn cùng với mức nhiệt.
Ở mức là 18 đến 27 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng chịu tác động của đới gió đông bắc kết hợp với địa hình đón gió.
Nên có mưa rào với lượng không quá nhiều, phổ biến ở mức là từ 5 đến 10 mm trên một ngày.
Còn các nơi khác thuộc khu vực Nam Trung Bộ phổ biến ít mưa, ban ngày trời có nắng.
Nền nhiệt có xu hướng tăng dần, đạt ở ngưỡng là 21 ba mươi độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên, hiện đang là thời kỳ của mùa khô và chưa có dấu hiệu có mưa trái mùa.
nên trong ba ngày tới thời tiết sẽ tăng lên
Thời tiết tiếp tục duy trì trạng thái là ít mưa, ban ngày có nắng.
Về nhiệt độ tại đây, đêm và sáng trời vẫn rét với nhiệt độ thấp nhất là 17 đến 20 độ.
Và nhiệt độ cao nhất là 27 hai mươi 29 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng chưa có hình thế gây mưa nào tác động.
Nên trong hôm nay cũng như thời đoạn 3 ngày tới, thời tiết chủ đạo vẫn là có nắng gián đoạn vào lúc ban ngày.
Với nền nhiệt độ trưa chiều từ 31 đến 34 độ.
Riêng khu vực miền Đông của Nam Bộ có nơi xấp xỉ ngưỡng 35 độ và có nắng nóng cục bộ.